Giám đốc Công an tỉnh Long An đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy cho đồng chí Tống Duy Tân, cán bộ công an huyện Cần Đước đã dũng cảm hy sinh khi làm nhiệm vụ truy bắt tội phạm.
Sự việc xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 11 vừa qua, Trung úy Tống Duy Tân cùng tổ trinh sát hình sự công an huyện Cần Đước thực hiện nhiệm vụ tuần tra tuyến, địa bàn trọng điểm phòng chống tội phạm.
Khi phát hiện nhóm đối tượng trộm cắp, lực lượng công an tổ chức truy bắt thì bị các đối tượng ném bột ớt trúng vào mắt làm Trung úy Tân bị ngã.
Dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng do chấn thương quá nặng, đồng chí Tân đã hy sinh vào chiều ngày 16 tháng 11 tại Bệnh viện 115 tp Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra và bắt giữ ba đối tượng nghi liên quan đến vụ việc.